Trước đó, trong khuôn khổ giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã sang tỉnh Vân Nam, Trung Quốc tham gia các hoạt động giao lưu hữu nghị.
Lễ đón Bộ trưởng Phan Văn Giang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam được tổ chức trang trọng.
Tại cửa khẩu Hà Khẩu, Trung Quốc do Thượng tướng Đồng Quân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc chủ trì.
Tại đây, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước đã thực hiện nghi lễ chào cột mốc biên giới.
Bộ trưởng Đổng Quân tô sơn cột mốc chủ quyền 1021 bên phía Trung Quốc.
Tiếp đó, đoàn công tác Bộ Quốc phòng hai nước đã đến thăm và tặng quà trường tiểu học Bắc Sơn.
Và thôn Bát Điều Bán thuộc châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, thăm đại đội 27.
Lữ đoàn Biên phòng 314 tỉnh Vân Nam và tham quan triển lãm ảnh kỷ niệm 10 năm giao lưu hữu nghị.
Quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Qua 10 năm với 8 lần tổ chức thành công, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Đã trở thành mô hình hợp tác hiệu quả, đặc sắc, thể hiện quyết tâm chính trị của hai bên.
Trong việc tăng cường tình đoàn kết, gắn bó, cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Ngày hôm nay, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng tổ chức hội thảo khoa học về cơ sở lý luận.
Và cơ sở thực tiễn của trường phái đối ngoại ngoại giao cây tre Việt Nam.
Đồng chí Lê Hoài Trung.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương chủ trì hội thảo.
Hội thảo khoa học về cơ sở lý luận và cơ sở thực tiễn của trường phái đối ngoại ngoại giao cây tre Việt Nam.
Nhằm làm sáng tỏ thêm các vấn đề lý luận thực tiễn về đối ngoại Việt Nam qua các giai đoạn trong lịch sử.
Góp phần làm sâu sắc đầy đủ hơn nhận thức về trường phái đối ngoại ngoại giao cây tre Việt Nam.
Đồng chí Lê Hoài Trung nhấn mạnh việc tại hội nghị đối ngoại toàn quốc lần đầu tiên được tổ chức.
Vào tháng 12 năm 2021, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá rằng.
Chúng ta đã xây dựng nên một trường phái đối ngoại và ngoại giao rất đặc sắc và độc đáo của thời đại Hồ Chí Minh.
Mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam.
Từ xuất phát điểm lợi ích quốc gia dân tộc cùng với đường lối lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Các biện pháp ứng xử đa dạng, trường phái đối ngoại ngoại giao Việt Nam ngày càng đạt được những thành tựu nổi bật.
đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thu hút sự quan tâm, ghi nhận của chính giới, các nhà nghiên cứu và truyền thông quốc tế.
Thưa quý vị, chiều nay, Bộ Tư pháp đã tổ chức buổi họp báo về công tác quý 1 đầu năm.
Trong đó thì có thông tin về các vấn đề đang được quan tâm như thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID.
Tại thành phố Hà Nội và Thừa Thiên Huế, công tác kiểm tra xử lý rà soát văn bản quy phạm pháp luật, tiến độ trình các dự án luật đến Quốc hội. Những tháng đầu năm 2024, công tác kiểm tra xử lý rà soát văn bản quy phạm pháp luật.
tiến độ trình các dự án luật đến quốc hội
Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia đã phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Thuộc Bộ Công an nghiên cứu đẩy nhanh việc kết nối các phần mềm phục vụ thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Trên ứng dụng VNEID tại Hà Nội và Thừa Thiên Huế.
Cục C06 Bộ Công an phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin của Bộ đã hoàn thiện xây dựng phần mềm đưa vào kiểm thử.
Và kết nối với hệ thống thông tin thủ tục giải quyết hành chính của tỉnh Thừa Thiên Huế và của thành phố Hà Nội.
Và phần mềm quản lý.
Lý lịch tư pháp của Bộ Tư pháp ngày 22 tháng 4 này hãy có thể người dân có thể là truy cập vào.
Để thực hiện cái quyền yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp của mình.
Bộ Tư pháp đã phối hợp với các cơ quan tiếp tục hoàn thiện đối với các dự án luật, bảo đảm đúng thời hạn.
Trình Quốc hội xem xét cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 7 như dự án luật công chứng sửa đổi.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
và một số văn bản
Văn bản hướng dẫn thi hành khác.
Ngày hôm nay, Đảng ủy khối các cơ quan, Đảng ủy khối cơ quan doanh nghiệp các tỉnh, thành phố.
Cụm Đồng bằng Bắc Bộ đã tổ chức hội nghị giao ban công tác xây dựng Đảng lần thứ 15 năm 2020.
Với chủ đề Giải pháp nâng cao chất lượng công tác kiểm tra giám sát trong Đảng bộ khối các cơ quan.
Đảng bộ khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh thành phố giai đoạn hiện nay.
Các đại biểu tập trung trao đổi.
Chia sẻ những thông tin và kinh nghiệm được đúc rút từ thực tế trong quá trình chỉ đạo.
Triển khai thực hiện công tác kiểm tra giám sát của đơn vị.
Các đại biểu thống nhất xây dựng chương trình kiểm tra giám sát hàng năm.
Bảo đảm chất lượng với phương châm giám sát phải mở rộng, kiểm tra có trọng tâm trọng điểm.
Tập trung vào các lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh vi phạm.
Xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra có trình độ chuyên môn nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Cấp ủy, cơ sở thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các thông báo kết luận sau các cuộc kiểm tra giám sát.
Đưa việc khắc phục tồn tại hạn chế sau kết luận kiểm tra giám sát vào tiêu chí để xem xét.
Xếp loại tổ chức đảng, đảng viên hàng năm.
Chiều nay, Ban chỉ đạo Thành ủy Đà Nẵng về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức phiên họp lần thứ 7.
Cho ý kiến về một số nội dung và triển khai một số công việc trong thời gian tới.
Kể từ sau phiên họp lần thứ 6.
Ban chỉ đạo Thành ủy về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng, đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ án, vụ việc.
Thuộc diện Ban chỉ đạo Thành ủy theo dõi.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ban hành kết luận điều tra.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đã ban hành cáo trạng đối với 5 vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Và Tòa án Nhân dân thành phố đã đưa ra xét xử 2 vụ án, chuẩn bị đưa ra xét xử thêm 4 vụ án.
Thành phố đã thực hiện việc đấu giá đối với hai tài sản liên quan đến các bản án hình sự về tham nhũng.
Kinh tế trên địa bàn thành phố với tổng số tiền gần 43 tỷ đồng.
Theo Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng, trưởng ban chỉ đạo Thành ủy Đà Nẵng về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo sẽ tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng thành phố.
Đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi.